Về tình trạng ngư dân, các chủ phương tiện tàu thuyền đánh bắt xa bờ bị tai nạn, rủi ro khó khăn.
Về thanh toán, thực hiện các thủ tục bồi thường bảo hiểm.
Tỉnh Quảng Ngãi đã có văn bản kiến nghị Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo các bộ ngành liên quan.
Giám sát việc bảo hiểm tàu cá theo Nghị định 67 của Chính phủ.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi, quá trình triển khai thực hiện chính sách hỗ trợ phát triển thủy sản.
Theo Nghị định 67 của Chính phủ có nhiều vướng mắc, bất cập.
Đó là quy trình định giá thân tàu chưa rõ ràng, giá trị thân tàu được xác định chủ yếu phụ thuộc.
Vào sự khai báo của chủ tàu và sự thống nhất chấp thuận giữa doanh nghiệp bảo hiểm và chủ tàu.
Thiếu sự giám sát của cơ quan chuyên ngành của địa phương, do đó không đúng với thực tế.
Đến khi tàu xảy ra tai nạn hoặc sự cố, doanh nghiệp bảo hiểm mới thẩm định giá trị thực tế.
Làm cơ sở chi trả bồi thường, dẫn đến tranh chấp khiếu kiện.
Bên cạnh đó, các quy định về hồ sơ, thủ tục chi trả bảo hiểm bồi thường cho ngư dân còn thiếu chặt chẽ.
Nhiều vướng mắc sơ hở, do vậy đã gây nhiều khó khăn cho ngành chức năng, chủ tàu thuyền.
Ngư dân thực hiện các thủ tục bồi thường bảo hiểm khi xảy ra tai nạn.
Tỉnh Quảng Ngãi đã có 76 tàu cá đóng mới, trên 1.500 tàu thuyền tham gia bảo hiểm.
Theo Nghị định 67 của Chính phủ, hiện vẫn còn nhiều trường hợp hồ sơ bảo hiểm tàu cá tồn đọng.
Chậm thanh toán gây khó khăn cho người dân.